Tượng Thủy văn Quốc gia thì hiện nay trên vùng biển phía đông của khu vực Nam Biển Đông đang hình thành một vùng áp thấp. Dự báo là từ ngày 28 cho tới ngày 30 tháng 4, vùng áp thấp này có khả năng mạnh thêm và di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, hướng về khu vực Nam Trung Bộ và Đông Nam Bộ. Để chủ động ứng phó và giảm thiểu thiệt hại do vùng áp thấp trên Biển Đông có khả năng mạnh thêm, nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban Chỉ đạo UPT Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy UPT Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Cà Mau, Kiên Giang triển khai thực hiện một số nội dung sau. 1. Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19. 2. Theo dõi sát diễn biến của vùng áp thấp để triển khai các phương án kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò xung kích tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai dịch bệnh. Đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông tại các khu vực bị ngập lụt, chia cắt, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra thiên tai.
Sẵn sàng phương án huy động lực lượng công an địa phương, công an xã chính quy và các trung đoàn cảnh sát cơ động giúp nhân dân thu hoạch nông sản, hoa màu, thủy sản.
Bố trí lực lượng phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sơ tán, di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai, dịch bệnh trong cơ quan đơn vị công an, bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân. 5.
Kịp thời thông tin về hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai dịch bệnh, tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai dịch bệnh, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ.
Số điện thoại 069 234 1042, 0913 555 323.
Thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Bốn tháng đầu năm toàn quốc xảy ra hơn 3.800 vụ tai nạn giao thông, làm chết hơn 2.200 người, bị thương hơn 2.400 người.
So với 4 tháng đầu năm 2021, số vụ tai nạn giao thông giảm 694 vụ, nhưng số người chết tăng 7 người.
Trong đó, tai nạn giao thông xảy ra chủ yếu ở đường bộ hơn 3.700 vụ, làm chết 2.222 người.
bị thương hơn hai hai trăm linh người bị thương hơn hai hai trăm hai mươi hai người
So với cùng kỳ năm trước giảm 690 vụ, giảm 9 người chết, giảm 801 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 25 vụ, làm chết 16 người, bị thương 7 người.
So với cùng kỳ của năm trước tăng một vụ, giảm 4 người chết.
Đường thủy xảy ra 14 vụ, làm chết 27 người, bị thương một người.
So với cùng kỳ năm trước giảm 3 vụ, tăng 16 người chết.
Hàng hải xảy ra hai vụ, làm chết và mất tích 11 người.
So với cùng kỳ giảm 2 vụ, tăng 4 người.
Chết và mất tích. Chỉ tính riêng trong tháng 4 năm 2022, toàn quốc xảy ra hơn 1.000 vụ.
Làm chết 600 người và làm bị thương 690 người.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa quyết định ngày 12 tháng 5 tới sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và 13 bị cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là.
Thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tp hcm, các tỉnh thành phố khác.
Và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế. Phiên tòa dự kiến là sẽ diễn ra trong một tuần.
Và trong vụ án này, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và hai bị cáo Nguyễn Việt Hùng.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Lê Đình Thanh, nguyên công chức Cục Hải quan.
Tp hcm bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh triệt phá và bắt giữ 8 đối tượng.
Với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp cùng với 72 bánh heroin bị thu giữ.
Vào đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án đã triệt phá bắt giữ thành công bốn đối tượng.
Thu 552 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng, vào ngày 11 tháng 4, tổ công tác tiếp tục bắt giữ thêm.
Hai đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin tại khu vực bản mới xã Trà Cang.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ngày 24 tháng 4 tại xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Trang A Sang.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên đã bắt Trang A Dua là bố đẻ của Trang A Sang.
Về hành vi che giấu tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua, các đối tượng phạm tội không chỉ hình thành đường dây.
Ổ nhóm trang bị và sử dụng các loại hung khí như dao, kiếm, mã tấu.
Mà còn có cả những vũ khí nóng như súng, súng tự chế và các công cụ hỗ trợ trong quá trình gây án.
Điều này không chỉ gây ra nhiều khó khăn và nguy hiểm với lực lượng chức năng.
Mà còn gây bất an và lo lắng trong nhân dân.
Trong thời gian qua, công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên đã tập trung đấu tranh mạnh.
Để kìm giảm loại tội phạm này.
Ghi nhận ngay sau đây tại Thái Nguyên.
Đây là đối tượng Mai Thành, sinh năm 1900.
Vừa bị tổ công tác của công an thành phố Sông Công bắt quả tang cùng 6 đối tượng khác.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ tổng cộng hơn 68 gram ma túy tổng hợp.
Và một số vật chứng liên quan.
Trong đó có hai khẩu súng ngắn, gồm một khẩu súng tự chế, một khẩu súng nghi là súng quân dụng, 5 viên đạn.
Tuy nhiên, đối tượng vẫn quanh co chối tội, không thừa nhận hành vi nguy hiểm của mình.
Trong cái việc mà tôi chơi ma túy và có bạn bè chơi là tuyệt đối tôi không thu lợi gì bất chính gì ở đấy cả.
Và tôi chỉ là giao lưu bạn bè ngồi chơi với nhau thôi.
Việc tôi tàng trữ khẩu súng là do tôi nghĩ là khẩu súng đấy là công cụ hỗ trợ.
Và để tôi sau này là để giúp tôi trong công việc kinh doanh, nghĩa là làm cho anh em công ty Việt Sĩ làm.
Bản thân đối tượng Mai Thành này đã có 5 tiền án.
Trong đó có hai tiền án về tội tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản và một tiền án về tội chống người thi hành công vụ.
Đối tượng này thì là đối tượng trước đây cũng là đối tượng cộng cán trên địa bàn.
Về hành vi tổ chức sử dụng ma túy thì đối tượng là thường xuyên thay đổi địa điểm.
Phương thức hoạt động và thời gian quy luật hoạt động của đối tượng cũng thay đổi.
Không cố định ở một vị trí nào.
Do đó là công an thành phố Hồng Kông đã phải áp dụng rất nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm và quản lý và để đấu tranh triệt phá với đối tượng Thành.
Là địa bàn giáp danh thành phố Thái Nguyên với hai khu công nghiệp và bốn cụm công nghiệp.
Thu hút hàng chục nghìn công nhân lao động đến làm việc.
Nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ, dễ nảy sinh những mặt trái ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Với nhiều giải pháp tăng cường phòng chống tội phạm.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Sông Công đã đấu tranh làm rõ 15 vụ ma túy trên 20 đối tượng.
Chín vụ đánh bạc trên 27 đối tượng, bắt và xử lý hình sự 52 bị can.
Trong đó thu giữ nhiều hung khí, vũ khí nóng.
Từ đầu năm 2021 đến nay thì công an thành phố cũng đã xây dựng các kế hoạch chuyên đề và đặc biệt.
Là mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua một thời gian thực hiện thì chúng tôi cũng đã tập trung chỉ đạo lực lượng.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát điều tra tập trung đấu tranh mạnh đối với tội phạm về hình sự, ma túy.
Trong một thời gian thực hiện thì chúng tôi cũng đã phát hiện bắt giữ được nhiều các đối tượng hình sự cộng cán trên địa bàn.
Thời gian tới, Công an thành phố Sông Công tiếp tục phối hợp thường xuyên.
Với chính quyền địa phương, các đoàn thể đẩy mạnh tuyên truyền vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Mặt khác, việc điều tra truy tố xét xử nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với các đối tượng sử dụng vũ khí nóng, hung khí nguy hiểm.
Các loại công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ để săn đe và phòng ngừa tội phạm.
Qua đó góp phần tạo môi trường ổn định, thu hút đầu tư, phát triển kinh tế địa phương.
Thay đổi và linh hoạt trong việc thực hiện quy định 5K như thế nào?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ bàn luận về nội dung này.
Lực lượng thanh tra cảng vụ đường thủy Trung ương triển khai đợt cao điểm xử phạt tàu.
Thuyền quá hạn đăng kiểm vận hành dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Thưa quý vị, những ngày qua thì một số ý kiến cho rằng là trong giai đoạn mở cửa xã hội sống chung.
Với covid 19 thì cần thay đổi và linh hoạt hơn trong việc thực hiện quy định 5K của ngành y tế là.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách và không tập trung đông người, khai báo y tế.
Vậy thay đổi quy định 5K như thế nào cho phù hợp và cần phải có một chính sách chống dịch mới ra sao?
Để tất cả mọi người dân cũng phải tuân thủ, qua đó thực hiện được vừa kiểm soát hiệu quả đại dịch.
Hạn chế lây lan trong cộng đồng, vừa khôi phục và phát triển kinh tế xã hội và cải thiện nâng cao.
Đời sống của nhân dân. Đó là câu chuyện mà chúng tôi sẽ bàn đến trong mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Trên những con đường tuyến phố ở Hà Nội, cuộc sống như dần hồi sinh sau thời gian giãn cách.
Hạn chế hoạt động về dịch bệnh và quy định về khẩu trang, không tụ tập đông người.
Hay giữ khoảng cách tại các cửa hàng ăn uống, cà phê như thế này có lẽ khó thực hiện được.
Không chỉ trở lại nhịp sống bình thường, những ngày gần đây.
số ca nhiễm mới sát covid mười chín đều bị phát triển kinh tế
Hai ở Việt Nam liên tục giảm từ gần 200.000 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Hiện con số này đã xuống dưới 90.000 ca một ngày. Riêng tại Hà Nội là địa phương có số ca mắc dẫn.
Đầu cả nước cũng đã qua giai đoạn cao điểm của dịch với số ca mắc liên tục giảm nhanh từ trên
Ca một ngày xuống còn dưới 10.000 ca một ngày. Bên cạnh đó, với tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Đa số người dân đã được tiêm đủ hai mũi và mũi nhắc lại. Hiện tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 nặng, tỷ lệ.
Tử vong đã giảm rõ rệt, mặc dù số ca mắc vẫn còn cao. Nhiều ý kiến cho rằng cần phải thay đổi.
Quy định 5K phù hợp với thực tế.

Nhà hàng thì kín người và khách sạn.
Thì sẽ phun phòng các điểm du lịch.
Bãi biển cũng sẽ đông nghẹt và.
Có lẽ thì việc tuân thủ quy định 5K.
Sẽ càng khó khăn hơn phải không ạ anh Thế Cương?
Vâng, tôi nghĩ là như vậy, bởi vì sao?
Là quy định nhưng mà không chấp hành.
Thì không còn phù hợp thì chắc chắn là sẽ.
Không còn ý nghĩa, thậm chí là sẽ gây khó khăn.
Cho những người thực thi ạ. Vâng ạ. Và.
Thực tế thì cũng đã có những điều chỉnh.
Nhất định trong việc chấp hành quy định 5K.
Tuy nhiên thì vẫn rất cần một quy định.
Thống nhất cụ thể để áp dụng.
Thực hiện trong bối cảnh mới.
Từ 0 giờ ngày 27 tháng 4.
Bộ Y tế đã dừng khai báo y tế.
Đối với người nhập cảnh tại tất cả.
Các cửa khẩu và sắp tới.
Sẽ bỏ khai báo y tế trong nước, truy vết.
Nội địa, từng bước thực hiện bình thường hóa.
Ngày 17 tháng 3.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Cũng đã ký ban hành chương trình phòng chống dịch.
Covid 19 tại nghị quyết số 38.
NQCP. Chương trình.
Được thực hiện trong thời gian 2 năm.
Từ 2022 đến hai nghìn.

Sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Mục tiêu của chương trình đặt ra.
Là tất cả các cấp chính quyền có.
Kịch bản phòng chống dịch covid mười chín.
Tất cả mọi người dân tuân thủ.
Các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Tất cả các cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Thực hiện đánh giá nguy cơ lây nhiễm.
Và cập nhật báo cáo kết quả đánh giá.
Chính phủ bây giờ xây dựng.
Kịch bản. Kịch bản.
Thứ nhất là nó có biến chủng mới nó nặng.
Lên thì lại phải đi vào các biện pháp là.
Là đáp ứng cho.
Nó phù hợp là phải.
Có thể cả cấm đoán, ví dụ như.
Một số các hoạt động chẳng hạn. Một cái kịch bản thứ hai.
Là nó nhẹ đi và chuyển thành.
Các cái biện pháp.
Nó phù hợp hơn. Nhưng mà theo tôi.
Là chính phủ vừa qua cũng đã rất.
Linh hoạt rồi, từ thích ứng.
Linh hoạt, an toàn và kiểm soát dịch bệnh có hiệu quả.
Bỏ cấm đoán đi, không.
Có cấm hoạt động, không cấm đi lại.
Mở cửa toàn bộ. Nhưng mà chính phủ.
Vẫn linh hoạt đấy là.
Vấn đề nới lỏng đồng bộ nhưng lại dự phòng.
Đồng bộ, không buông trôi thả lỏng.
Chính phủ sẽ có những cái.
Cái gì mà thấy.
Nó không phù hợp.
Mà nó gây ra cái việc mà khó.
Khó khăn cho các địa phương.
Khi mà thực hiện thì.
Chúng ta nên có những thay đổi.
Cái hướng dẫn và đặc biệt.
Sửa những cái quy định đấy.
Những cái quy định mà mang tính chất bắt buộc.
Thì cần phải tháo gỡ.
Thế còn thì tôi nghĩ rằng là người dân.
Chúng ta vẫn nên khuyến khích.
Các cái biện pháp phòng bệnh mà người ta.
Thực hiện có thể để phòng bệnh.
Covid 19 khi nó diễn biến bất thường.
Hoặc là cũng là để phòng bệnh các cái bệnh.
Mà lây truyền truyền nhiễm khác.
Bên cạnh đó.
Khi thay đổi các chính sách chống dịch.
Cũng sẽ tác động không nhỏ tới đội ngũ.
Làm công tác này.
Hiện nay thì chúng ta cũng tìm thấy.
Những cái bộc lộ, có những cái chính sách.
Chưa phù hợp đối với cán bộ làm công tác.
Phòng chống dịch thì chúng ta.
Cần có những cái điều chỉnh.
Để mà làm sao là.
Giữ chân họ lại, chứ còn tôi chưa muốn nói rằng.
Đáp ứng được một cách đầy đủ.
Bởi vì là hệ thống y tế dự phòng.
Mà y tế cơ sở người ta không có.
Một cái nguồn thu nhập nào khác.
Còn lại đối với.
Các cái ngành, các bộ ngành.
Rồi các cấp.
Các cái địa phương chúng ta cũng cần.
Có những chính sách.
Làm sao nó cho nó phù hợp.
Để làm sao quan trọng.
Là chúng ta thích ứng an toàn.
Linh hoạt đánh giá nguy cơ chính xác.
Để chúng ta có đáp ứng phù hợp.
Nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó.
Tránh cái việc mà đáp ứng không tới.
Thì ảnh hưởng không chống được dịch.
Nhưng mà đáp ứng quá rõ ràng là.
Ảnh hưởng tới.
Làm kinh tế và an sinh.
Xã hội người dân.
Vâng, theo một khảo sát.
Tỷ lệ người dân Việt Nam.
Hài lòng với các biện pháp phòng chống dịch của chính phủ.
Trong thời gian qua đạt tới 90.
Và nhờ sự đồng thuận.
Chung sức chấp hành tốt các chính sách phòng chống dịch.
Mà chúng ta cũng đã đẩy lùi được dịch bệnh.
Tái thiết lại cuộc sống.
Vâng, vì vậy người dân thì đang rất mong chờ.
Một chính sách chống dịch mới.
Phù hợp với cuộc sống để tiếp tục lan tỏa tinh thần.
Cùng chung tay chống dịch thời gian qua.
Và tiếp nối chương trình sẽ là những chính sách mới đáng chú ý.
Lực lượng thanh tra.
Cảng vụ Đường thủy Trung ương.
Đang phối hợp với lực lượng thanh tra.
Cảnh sát giao thông đường thủy các địa phương.
Triển khai đợt cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm giao thông đường thủy.
Nhằm phòng ngừa tai nạn giao thông.
Đường thủy trên các tuyến đường thủy quốc gia.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Đối tượng kiểm tra gồm.
Bến, phương tiện chở khách ngang sông.
Bến tàu, phương tiện thủy phục vụ du lịch.
Tàu cao tốc chở khách.
Nội dung kiểm tra chú trọng về đăng ký.
Đăng kiểm phương tiện, trang thiết bị cứu sinh.
Và chống cháy nổ, điều kiện về người lái.
Thuyền viên và chấp hành quy định về tải trọng.
Số người được phép chở trên phương tiện.
Dự báo nhu cầu.
Tham gia giao thông của người dân.
Trong thời gian trước, trong và sau dịp nghỉ lễ.
Tháng 4 và mùa 1 tháng 5 sẽ gia tăng.
Mật độ phương tiện, tần suất phương tiện.
Qua lại tại các điểm giao cắt.
Đồng mức giữa đường bộ và đường sắt.
Tăng cao, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Tai nạn giao thông đường sắt.
Cục Đường sắt Việt Nam đề nghị địa phương.
Các đơn vị đường sắt tăng cường đảm bảo.
An toàn giao thông đường sắt, an toàn chạy tàu.
Dịp nghỉ lễ, đồng thời công bố đường dây nóng.
Để kịp thời tiếp nhận, xử lý.
Và giải quyết các thông tin phản ánh.
Về công tác phục vụ vận tải đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
từ ngày hai mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi
2022, người vi phạm giao thông không cần phải.
Quay lại nơi vi phạm để giải quyết phạt nguội.
Mà có thể nộp phạt ngay tại nơi cư trú.
Khi người vi phạm đến làm việc.
Thì trưởng công an cấp xã, trưởng công an cấp huyện.
Tiến hành lập biên bản.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm giao thông.
Theo quy định.
Đó là một trong những điểm mới trong thông tư.
mười năm hai nghìn hai mươi hai tt bca của bộ công an
Tt bca của Bộ Công an chính thức có hiệu lực.
từ ngày hai mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua.
Một số thông tin nổi bật trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Định danh và xác thực điện tử.
Nhằm hạn chế hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nội dung bài viết đề cập đến việc hiện nay.
Xây dựng chính phủ điện tử, phát triển.
Việc cung cấp dịch vụ hành chính công trực tuyến.
Đã và đang được chính phủ, các bộ ban ngành địa phương.
Đặc biệt quan tâm. Chính vì vậy, tính chính xác.
Bảo mật an toàn thông tin là mối quan tâm hàng đầu.
Của mọi người dân và doanh nghiệp.
Khi thực hiện giao dịch điện tử.
Trong đó bao gồm dịch vụ công trực tuyến.
Do cơ quan nhà nước cung cấp.
Và các giao dịch khác trên môi trường điện tử.
Việc định danh và xác thực điện tử.
Còn đáp ứng yêu cầu quản lý.
Đối với giao dịch trên môi trường điện tử.
Nhằm hạn chế hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xâm phạm danh dự nhân phẩm.
Gây mất an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Báo Tuổi Trẻ Online đăng tải bài viết.
Với nhan đề lưu ý gì khi đăng ký.
thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi
hai nghìn hai mươi hai bộ giáo dục và đào tạo
Tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhằm mục đích chính là lấy.
Kết quả thi để xét công nhận.
Tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các cơ sở giáo dục đại học có thể sử dụng.
Kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông để tuyển sinh.
Năm nay việc thi và tuyển.
Được tách thành hai khâu.
Thí sinh có nguyện vọng sử dụng kết quả thi.
Để đăng ký xét tuyển vào cao đẳng.
Đại học, ngành giáo dục mầm non.
Gọi chung là đại học thì đăng ký.
Sau khi có điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Về tổ chức đăng ký dự thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông, thí sinh đang học.
lớp mười hai năm học hai nghìn hai mươi một

Dự thi trực tuyến trên hệ thống quản lý thi.
Thí sinh tự do thì đăng ký.
Dự thi trực tiếp tại đơn vị đăng ký dự thi.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo quy định.
Sách giáo khoa mới giá cao gấp 2-3 lần.
Sách giáo khoa cũ. Đây là thông tin.
Được đăng tải trên báo điện tử VN.

Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Vừa công bố giá sách giáo khoa.
Mới của lớp 3, lớp 7, lớp.
10 ở hai bộ kết nối tri thức.
Với cuộc sống và chân trời sáng tạo.
Áp dụng từ năm học 2000.
Giá các bộ sách này.
Cao hơn hẳn so với sách giáo khoa.
Hiện hành. Một bộ sách lớp 3.
Hiện có giá 58.000 đồng.
Trong khi bộ mới thì có giá từ 100.
một trăm bảy mươi bảy đồng đến một trăm tám mươi ba đồng
Cao hơn 3 lần.
Mức này của bộ mới.
Chưa bao gồm sách tiếng Anh, cuốn thường đắt nhất.
Do tiếng Anh trở thành môn học bắt buộc.
Với lớp 3 từ năm học tới.
Phụ huynh sẽ phải chi thêm ít nhất vài chục nghìn nữa.
Giá sách tăng cao một phần.
Bởi số cuốn trong mỗi bộ nhiều hơn.
Ngoài ra, theo lý giải của nhà xuất bản.
Sách tăng giá vì được thiết kế.
Theo hướng phát triển phẩm chất năng lực.
Cho học sinh, tăng cường hình ảnh.
Với cách trình bày minh họa sinh động, hấp dẫn.
Khổ sách lớn hơn.
Mời quý vị cùng điểm lại những tin tức đã phát.
Trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Trên vùng biển phía đông của khu vực Nam Biển Đông đang hình thành một vùng áp thấp. Dự báo từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 4, vùng áp thấp này có khả năng mạnh thêm và di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, hướng về khu vực Nam Trung Bộ và Đông Nam Bộ. Trước tình hình trên, Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy UPT Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Cà Mau, Kiên Giang chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do vùng áp thấp trên Biển Đông có khả năng mạnh thêm, nhất.